Một vấn đề liên quan đến giáo dục.
Thưa quý vị, đây là hình ảnh mà bữa cơm tại một trường mầm non quốc tế với giá là 70.000 đồng một ngày.
Và hình ảnh này được phụ huynh có con theo học tại ngôi trường này lên tiếng phản ánh.
Vì chất lượng bữa ăn của con mình không đảm bảo như mục tiêu mà nhà trường đã cam kết trước đó.
Trong khi ở lứa tuổi mầm non thì việc ăn uống của trẻ là một trong những điều quan trọng nhất.
Quả nho chia đôi, chuối thái lát mỏng, nước cam so sánh như nước lọc.
Hình ảnh được đăng tải trên Facebook cá nhân của một vị phụ huynh.
Có con theo học tại trường American Montessori International School, cơ sở Trần Hữu Dực, Hà Nội.
Phụ huynh đã nhiều lần phản ánh, nhưng chất lượng bữa ăn của các con vẫn không thay đổi.
Khi mà bỏ cái số tiền này ra cho con đi học ấy thì mình cũng chỉ mong muốn như vậy thôi.
Mong muốn là con có một cái môi trường học tốt và nó phải xứng đáng phù hợp với số tiền mình bỏ ra.
Mình cũng rất là buồn khi mà biết là có những cái sự việc như thế xảy ra.
Ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh của phụ huynh, phóng viên truyền hình công an đã tìm hiểu rõ thực hư sự việc.
Đại diện hệ thống cơ sở mầm non này cho biết đã cho giả soát lại thông tin.
Đồng thời nhận trách nhiệm về phía đơn vị đã để xảy ra sự cố đáng tiếc này.
Để thay đổi và tạo điều kiện cho phụ huynh giám sát dễ dàng hơn.
Cơ sở này hứa sẽ gửi lên trang liên lạc với phụ huynh, đảm bảo bữa ăn được đồng đều trên toàn hệ thống.
Đồng thời, phụ huynh có thể kiểm tra bất cứ lúc nào tại cơ sở.
Thay mặt cho bên phía nhà trường, chúng tôi rất là chân thành.
Liên quan đến cái vấn đề về xin lỗi, liên quan tới quý phụ huynh.
Cũng như liên quan đến vấn đề về những phụ huynh tin tưởng của nhà trường đã gửi con tới cơ sở.
Và chúng tôi đã có những cái liên quan cái vấn đề về giải pháp.
Để liên quan đến việc là khắc phục triệt để liên quan đến với những cái vấn đề của các con.
Nhà trường sẽ kiểm soát chặt chẽ liên quan cái vấn đề về các cái thực phẩm.
Đầu vào của các con.
Cuộc kiểm tra liên ngành giữa phòng giáo dục, công an và địa phương đã được thành lập.
Trong đó chỉ ra những sai phạm của cơ sở trong công tác quản lý.
Như sai tên đăng ký, đây không phải là trường mầm non quốc tế như quảng cáo.
Mà là nhóm trẻ mầm non, đồng thời bằng cấp của giáo viên cũng không được đảm bảo.
Chúng tôi cũng đã nhanh chóng phối hợp đoàn kiểm tra liên ngành.
Đó là gồm có công an quận.
Ủy ban nhân dân phường Cầu Diễn.
Cùng với phòng giáo dục cũng có đến để tiến hành kiểm tra các nội dung liên quan.
Khi mà kiểm tra để cấp phép cho cơ sở.
Thì cơ sở cũng đã làm cái đề án.
Xây dựng thực hiện theo cái chương trình của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ngay khi kiểm tra thì chúng tôi cũng có yêu cầu cơ sở là tháo dỡ biển ngay.
Bởi vì là tên biển không đúng theo quyết định.
đoàn kiểm tra liên ngành cũng đã yêu cầu
Đoàn kiểm tra liên ngành cũng đã yêu cầu cơ sở mầm.
Non này phải khắc phục những tồn tại mà phụ huynh phản ánh.
Đồng thời phải mở cuộc họp phụ huynh để thống nhất.
Tránh những thông tin tiêu cực làm ảnh hưởng đến tâm lý của phụ huynh và học sinh.